văn miếu quốc tử giám để cầu cho thi cử được may mắn thuận lợi
Văn Miếu Quốc Tử Giám để cầu cho thi cử được may mắn thuận lợi. Với mong muốn cho con gặp nhiều may mắn trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Từ sáng sớm, anh Thắng đã cùng con trai đến Văn Miếu Quốc Tử Giám vừa để cầu may mắn.
Nhưng cũng là để con trai có thể thoải mái trước kỳ thi lớn.
Cũng muốn là cho cháu ra đây để trước là để thắp hương và khấn vái các cụ Chu Văn An.
Các cụ giám khảo của trường đại học cũ ngày xưa ở đây.
Sau đó thì là cũng cho cháu đi tham quan để cháu được hiểu biết thêm về giá trị của đất nước.
Đến đây thì cũng như bao các bạn thôi, muốn đến đây để có thể là được các cụ phù hộ.
Để có thể trải qua kỳ thi tốt nhất.
Và tiếp theo là để có thể mở mang thêm một chút kiến thức về các bậc hiền nhân trước đây.
Trong nền xây dựng cái tri thức cho Việt Nam.
Thì từ đấy thì con cũng hiểu biết hơn.
Thì mong muốn là có thể.
May mắn là vào được một trong những kiến thức đấy để con có thể làm bài được tốt.
Nhiều sĩ tử đã viết những điều mình mong muốn lên thẻ bài.
Nhiều em khác lại lựa chọn may mắn bằng việc xin chữ.
Các cháu đến xin chữ đông hơn, háo hức hơn, vui vẻ hơn.
Mà các cháu thường xin chữ Thuận Khoa, Đăng Khoa và Đỗ Đạt.
Đấy, ba cái chữ mà các cháu mong muốn.
Sắp tới là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vào ngày mùng 7 và ngày mùng 8.
Em có đến.
Văn Miếu và xin chữ Đăng Khoa.
Mong cho cầu cho em sẽ đạt được kết quả cao và thuận lợi trong kỳ thi sắp tới.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ thu hút khoảng 1 triệu thí sinh.
Trong đó hơn 85% dùng kết quả để vừa xét tốt nghiệp, vừa xét tuyển đại học.
Hơn 10% chỉ thi để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và gần 4% chỉ xét tuyển đại học và vào các trường cao đẳng sư phạm.
Đây là thời điểm nước rút.
Các thí sinh hãy nghỉ ngơi, đảm bảo sức khỏe và tâm lý vững vàng bước vào kỳ thi.
Sau khi thi tốt nghiệp trung học phổ thông, dự kiến thời gian công bố điểm thi là ngày 24 tháng 7.
Thưa quý vị, hai biến thể của dịch COVID-19 với nguy cơ lây nhiễm cao đã liên tiếp xuất hiện tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương.
Bên cạnh đó thì dịch sốt xuất huyết cũng.
Vẫn tăng mạnh trong cộng đồng, nếu không làm tốt công tác phòng ngừa, rất có thể nhiều địa phương sẽ phải đối mặt với nguy cơ dịch chồng dịch.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, chủ động bảo vệ sức khỏe của bản thân như thế nào sẽ là nội dung được đề cập tới trong mục vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Tại phiên họp lần thứ 15 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vừa diễn ra, Bộ Y tế cho biết biến thể phụ BA.5 của Omicron đã xuất hiện tại Việt Nam.
Biến thể phụ này có khả năng lây lan nhanh hơn 12% so với biến thể phụ BA.2, biến thể phụ phổ biến tại Việt Nam hiện nay.
Nguy cơ số ca mắc COVID-19 xuất hiện nhiều hơn và số ca nhập viện tăng rất có thể xảy ra nếu chúng ta không có giải pháp quyết liệt.
Mục tiêu của chúng ta là phải kiểm soát được dịch bệnh.
Vì sao? Kiểm soát được dịch bệnh thì mới có thể phục hồi phát triển kinh tế xã hội được.
Và mới có thể đủ điều kiện để mà.
Đảm bảo cái độc lập, chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ mới có thể thực hiện được cái nền kinh tế độc lập tự chủ, tích cực và chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất và hiệu quả.
Và mới có thể nâng cao được đời sống tinh thần vật chất của nhân dân.
Và mới có thể xây dựng được đất nước hùng cường và thịnh vượng.
Đáng lo ngại, tính đến ngày 6 tháng 7, số ca mắc sốt xuất huyết ở khu vực phía Nam đã tăng lên đến 65.500 ca.
Tăng 23% so với cùng kỳ năm 2019, năm có dịch lớn.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc là gần 22.000 ca, tăng 184% so với cùng kỳ.
Số tử vong là 11 trường hợp, có cả người lớn, phụ nữ mang thai, trẻ em.
Cái biến đổi thời tiết khí hậu cũng là một cái ảnh hưởng nhất định.
Cái thứ ba là những cái việc mà phòng bệnh của người dân.
Đối với những cái bệnh mà không phải Covid 19 thì cũng có những cái phần nào chủ quan.
Và một cái điểm mà chúng tôi cũng thấy rằng là nó rất khó khăn là nguồn lực.
Nguồn lực ở đây là cán bộ y tế, y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia y tế, COVID-19 có thể tạo điều kiện gây ra dịch chồng dịch trong thời gian tới.
Tiêm vaccine COVID-19 để củng cố miễn dịch, bảo vệ bản thân trước biến thể mới là việc làm cần thiết.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa.
Hiện nay thì ngoài dịch Covid 19 thì chúng ta còn đang xảy ra dịch sốt xuất huyết.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết nguy cơ dịch chồng sát dịch có thể xảy ra không ạ?
Rõ ràng là cái nguy cơ dịch chồng dịch là có thể xảy ra nếu chúng ta chủ quan, nếu chúng ta lơ là, nếu người dân quay lưng lại với vắc xin.
Cùng một lúc thì cán bộ y tế vừa phải tập trung về phòng chống dịch Covid, vừa phải tiến hành tiêm vaccine phòng Covid 19.
Mà lại phải tiếp nhận thêm cái lượng bệnh nhân lớn để mà điều trị, để mà đi phòng.
Chống ví dụ như dịch sốt xuất huyết tại cộng đồng.
Thì như vậy thì sẽ rất là khó khăn, rất khó để mà làm tốt được cả hai nhiệm vụ cùng một lúc.
Cho nên là tại một thời điểm nào đó, khi mà chúng ta không đủ về mặt nhân lực, khi mà có quá nhiều cái số lượng bệnh nhân.
Thì nó sẽ có thể là rất nhiều cái trường hợp sẽ không được chăm sóc y tế kịp thời và có thể dẫn đến những cái ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh.
Cho nên là vào đây chúng ta thấy là trong trường hợp dịch chồng dịch thì nó dẫn đến rất nhiều các cái nguy cơ.
Rất nhiều các ảnh hưởng và người bệnh thì sẽ chịu rất nhiều các cái thiệt thòi.
Vâng, trước tình trạng nguy cơ như vậy thì bác sĩ có những cái khuyến cáo gì đối với người dân ạ?
Một lần nữa thì tôi cũng rất mong muốn và kêu gọi người dân hãy cùng chung tay, hãy cùng tích cực tham gia vào tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Để chúng ta nhanh chóng kết thúc hoàn thành chiến dịch tiêm chủng vắc xin covid 19.
Thế và khi mà chúng ta kết thúc chiến dịch Covid 19 rồi thì cán bộ y tế chúng tôi sẽ có nhiều thời gian hơn để mà tập trung vào.
Cho cái công tác phòng.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì những đối tượng nào sẽ cần phải tiêm nhắc lại vaccine COVID-19 và sau bao lâu thì cần tiêm nhắc lại ạ?
Hiện nay thì Bộ Y tế đã có hướng dẫn rất rõ quy định về các cái trường hợp cần tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cụ thể thì đối với cái nhóm 18 tuổi trở lên thì chúng ta tiến hành triển khai tiêm nhắc lại mũi 3.
Và những trường hợp mà đã tiêm được 3 mũi rồi là những cái đối tượng mà thuộc nhóm nguy cơ cao.
Như là cán bộ y tế tuyến đầu.
Người trên 50 tuổi hay là những cán bộ trong các ngành dịch vụ thiết yếu thì cần được tiêm nhắc mũi 4.
Còn đối với cái nhóm trẻ 12 đến 17 tuổi thì chúng ta cũng đã cơ bản hoàn thành tiêm 2 liều cơ bản.
Thì hiện nay đang triển khai tiêm liều nhắc mũi thứ ba.
Còn nhóm thứ ba là nhóm từ 5 đến dưới 12 tuổi thì chúng ta đang tích cực triển khai tiêm hai liều cơ bản.
Phấn đấu hoàn thành trong tháng 8 năm 2022 để trẻ có thể đi học trở lại bình thường vào tháng 9.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Từ ngày 11 tháng 7, áp dụng giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn.
Thông tin chi tiết trong cụm tin sau.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn.
Cụ thể, xăng trừ ethanol giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít.
Mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một kg xuống mức sàn 300 đồng một kg.
Dầu hỏa giữ mức 300 đồng một lít vì đây là mức sàn trong khung mức thuế.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất thời hạn áp dụng của nghị quyết này là từ ngày 11 tháng 7 năm 2022.

bộ giao thông vận tải vừa gửi văn bản đề nghị bộ tài chính xem xét điều chỉnh mức thu một số phí lệ phí trong các lĩnh vực giao thông
theo quyết định 08/2022 của Thủ tướng Chính phủ. Trong đó, địa phương được phân bổ nhiều nhất thành phố Thủ Đức hơn 185 tỷ đồng, quận 7 là hơn 112 tỷ đồng, quận 1 là hơn 102 tỷ đồng, quận Bình Tân gần 108 tỷ đồng. Tiếp theo.
giảm mười mức thu phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải hàng hóa

trong đó địa phương được phân bổ nhiều nhất thành phố thủ đức hơn một trăm tám mươi năm tỷ đồng
Ngữ văn, ngoại ngữ và chọn một trong hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội. Ngoài bài ngữ văn thi theo hình.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh cúm A gây ra bởi các chủng của virus cúm A như H1N1, H5N1, H7N9.
Bệnh lây lan qua đường hô hấp thông qua các hạt bụi nước, giọt bắn li ti dính virus được thải ra khi người bệnh ho, hắt hơi.
Hoặc qua tiếp xúc với các đồ vật bề mặt nhiễm virus rồi đưa lên mắt mũi miệng.
Khi mắc cúm A, người bệnh cần tuân thủ theo hướng dẫn của bác sĩ, uống nhiều nước, ăn thức ăn lỏng và dễ hấp thu.
Uống thuốc hạ sốt, thuốc điều trị triệu chứng như thuốc ho, thuốc cảm chống nghẹt mũi, vitamin.
Đặc biệt là vitamin C để hỗ trợ tăng sức đề kháng.
Các bác sĩ sau khi nghỉ việc ở bệnh viện công tự tìm hướng đi riêng.
Theo tìm hiểu của phóng viên Lao động, nhiều bác sĩ sau khi có chứng chỉ hành nghề.
Có bằng cấp chuyên khoa cùng với kinh nghiệm và tên tuổi nhiều năm ở bệnh viện công.
Đã chuyển qua bệnh viện tư nhân làm việc và hưởng mức lương cao, công việc tập trung nhiều hơn vào chuyên môn.
Theo thông tin, thu nhập thấp, lương và chế độ phụ cấp.
Chưa đảm bảo nhu cầu cuộc sống, nhất là tại các cơ sở y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Chính sách thu hút nguồn nhân lực tốt của hệ thống y tế tư nhân.
Nhất là đối với nhân lực có trình độ cao, chuyên môn sâu.
Cộng thêm sức tàn phá khủng khiếp của dịch Covid-19 thời gian qua.
Đã trở thành những rào cản lớn để y bác sĩ gắn bó với nghề.
Gần 9.400 y bác sĩ đã thôi việc, bỏ việc thời gian qua.
Ngành y tế đang phải đối mặt với thách thức rất lớn.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin ngày 6 tháng 7, Bộ Giao thông Vận tải đã kiến nghị Bộ Tài chính giảm phí lệ phí.
Trong lĩnh vực giao thông vận tải, đối với đường bộ, đường hàng hải.
Đường hàng không, đường thủy nội địa và đường sắt.
Cụ thể trong lĩnh vực đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất.
Giảm 30% mức thu phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải hành khách.
Giảm 10% mức thu phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải hàng hóa.
Trong lĩnh vực hàng hải, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giảm 20% phí trọng tải tàu thuyền.
Hoạt động hàng hải nội địa, giảm 20% phí bảo đảm hàng hải hoạt động nội địa.
Giảm 20% lệ phí vào rời cảng biển hoạt động hàng hải nội địa.
Trong lĩnh vực hàng không, đề xuất giảm 20% mức thu phí thẩm định cấp chứng chỉ.
Giấy phép, giấy chứng nhận trong hoạt động hàng không dân dụng.
Giảm 20% mức thu phí đăng ký giao dịch bảo đảm đối với tàu bay.
Trong lĩnh vực đường thủy nội địa, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất miễn giảm 100% lệ phí.
Ra vào cảng biển, bến thủy nội địa, giảm 50% phí trình báo đường thủy nội địa.
Riêng với lĩnh vực đường sắt, đề nghị kéo dài thời hạn áp dụng thông tư số 120.
Điều chỉnh giảm 50% phí sử dụng kết cấu hạ tầng đường sắt.